Liên quan đến vụ việc một công dân Việt Nam được cho là đã bị sát hại vào ngày 26 tháng 2 vừa qua tại Higashiomo, Shiga, Nhật Bản.
Ngay sau khi nhận được thông tin, cơ quan đại diện Việt Nam tại Nhật Bản đã khẩn trương liên hệ với các cơ quan chức năng Nhật Bản để tìm hiểu và xác minh thông tin.
Hiện vụ việc đang trong quá trình điều tra và cảnh sát Nhật Bản đã bắt giữ một nghi phạm.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, các cơ quan đại diện Việt Nam tại Nhật Bản tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại.
Đề nghị phía Nhật Bản khẩn trương điều tra, làm rõ vụ việc, xét xử kẻ phạm tội.
Cùng với đó, các đơn vị liên quan được đề nghị làm việc với các cơ quan chức năng trong nước, xác minh nhân thân, liên hệ gia đình nạn nhân.
Chuẩn bị các thủ tục hậu sự theo quy định của pháp luật Việt Nam và sở tại.